Phát biểu tại một hội thảo trong khuôn khổ Hội nghị an ninh Munich, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg đã nêu rõ điều kiện để Ukraine có thể trở thành thành viên khối liên minh quân sự này, đó là Ukraine phải là một quốc gia có độc lập và chủ quyền.
Theo Stoltenberg, Ukraine phải thắng thế với tư cách là một quốc gia độc lập có chủ quyền trước khi có thể chính thức gia nhập NATO, mặc dù Kiev đã tự coi mình là một thành viên không chính thức của khối.
Ông Stoltenberg cũng nêu rõ các cuộc thảo luận về tư cách thành viên của Kiev sẽ diễn ra khi cuộc xung đột hiện nay ở Ukraine được giải quyết.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị an ninh Munich, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cùng nhiều nhà lãnh đạo phương Tây đã kêu gọi tiếp tục tăng cường hỗ trợ quân sự từ vũ khí đến thông tin tình báo cho Kiev, bởi đây là cách duy nhất để chống lại Moscow.
Tính đến đầu tháng 2, tổng viện trợ tài chính và quân sự của các nước NATO cho Ukraine đã đạt khoảng 120 tỷ đô la Mỹ.